Nhân dịp đón Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, sáng nay, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng tổ đại biểu số 1 đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai.
Đã tặng quà cho gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Cụ thể, 60 phần quà, mỗi phần trị giá 3 triệu đồng được đồng chí Võ Văn Thưởng.
Cùng các đại biểu tổ đại biểu 1, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai.
Trao cho gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn các huyện Nhơn Trạch.
Long Thành và thành phố Biên Hòa.
Đồng chí cũng gửi lời chúc mừng năm mới an khang thịnh vượng đến các gia đình chính sách.
Và mong muốn năm 2020, đời sống của các gia đình chính sách và nhân dân địa phương.
Ngày càng tốt hơn.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá Đồng Nai là một trong những địa phương đi đầu.
Trong phát triển kinh tế của cả nước, nhưng vẫn còn một số gia đình chính sách.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Trong thời gian tới, Đảng, Nhà nước sẽ tiếp tục dành nhiều sự quan tâm.
Chăm lo tốt hơn nữa đời sống vật chất và tinh thần của các gia đình chính sách.